Tử vong. Sau khi gây án, Điền bỏ trốn khỏi địa phương, được gia đình vận động, đối tượng đã ra đầu thú tại cơ quan công an. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Văn Điền 15 năm tù giam và bồi thường cho gia đình bị hại 120 triệu đồng. Chỉ trong thời gian ngắn, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra hai vụ giết người đặc biệt nghiêm trọng làm 4 người chết và 4 người bị thương. Nguyên nhân bước đầu được xác định.
Là do mâu thuẫn bột phát trong sinh hoạt hàng ngày mà các đối tượng đã ra tay cướp đi tính mạng, sức khỏe của người khác. Hành vi manh động dã man đã để lại những hậu quả đau lòng cho gia đình, người thân của bị hại và làm mất ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương. Đã gần một tuần trôi qua, nhưng nỗi đau vẫn bao trùm ngôi nhà bà Đặng Thị Sen ở xóm Lượt 1, xã Đức Thịnh, thành phố Thái Nguyên. Trong quá trình chơi bia, con trai bà Sen là Lê Văn Mạnh, sinh năm 1987, xảy ra mâu thuẫn với người cùng chơi và bị đối tượng này dùng dao đâm chết. Không đi được nổi xe nữa mà tôi ra đến đấy thì thấy một vũng máu như thế này. Tôi lắm lúc tôi vẫn nghĩ con tôi là con ơi, vẫn là điện thoại con ơi, đi học về chưa, con đang trên đường về rồi. Vẫn nghĩ là con tôi còn sống. Đối tượng gây ra vụ án mạng trên là Phạm Đức Mạnh, sinh năm 1980, trú tại xã Tân Cương, thành phố Thái Nguyên. Hành vi bộc phát không chỉ gây mất mát cho gia đình nạn nhân mà còn ảnh hưởng rất lớn tới cuộc
Sau khi việc làm xảy ra em thấy mình làm việc đấy quá sai trái. Lẽ ra những cái hành động đấy không lên như thế. Cố nhịn được một tí đấy thì không việc gì, nhưng cũng không nhịn được anh. Vì nó làm em ức chế quá nhiều, mấy cả hôm qua em cũng đi đám cưới cũng có uống rượu rồi ạ. Từ đầu năm 2018 đến nay, trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên đã xảy ra 15 vụ giết người, nguyên nhân chủ yếu là do mâu thuẫn, thù tức bột phát. Hậu quả để lại sau mỗi vụ án là sự đau thương, mất mát từ phía gia đình của bị hại và gia đình đối tượng gây ra vụ án.
Để phòng ngừa và đấu tranh đối với loại tội phạm giết người xảy ra trên địa bàn.
Thì trong thời gian tới đây thì phòng cảnh sát hình sự tập trung phối hợp với các cái ban ngành.
Các lực lượng các cấp, đặc biệt là chính quyền cơ sở, các ban ngành đoàn thể ở cơ sở.
Tăng cường công tác tuyên truyền giáo dục về mặt pháp luật.
Làm sao mà triệt tiêu được những cái mâu thuẫn bột phát phát sinh trong cái cuộc sống hàng ngày của người dân.
Và nếu như có trường hợp xảy ra các tình huống đó.
Thì người dân phải được trang bị, phải được trau dồi cái kỹ năng xử lý tình huống đúng pháp luật.
Không để xảy ra những hậu quả đau lòng.
Bên cạnh đó, lực lượng công an sẽ tích cực phối hợp với các cơ quan tố tụng, điều tra, làm rõ.
Và đưa ra xét xử công khai các vụ án, góp phần phòng ngừa, giáo dục và răn đe với loại tội phạm này.
Tuy nhiên, để có thể giảm thiểu đến mức thấp nhất các hành vi bạo lực, các vụ án giết người.
Mỗi gia đình cần làm tốt công tác quản lý, giáo dục con em.
Tích cực tham gia xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở cơ sở.
Các lực lượng chức năng tỉnh Điện Biên vừa phối hợp phát hiện bắt giữ một đối tượng.
Vận chuyển trái phép 5.000 viên ma túy tổng hợp từ Lào về Việt Nam.
Vào lúc 15 h 30 chiều qua ngày 24 tháng 10, trạm kiểm soát biên phòng Tây Trang.
Làm thủ tục nhập cảnh cho một đối tượng nữ, phát hiện đối tượng có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra, phát hiện trong bộ lọc gió xe máy của đối tượng.
Cất giấu các gói màu xanh cuộn thành cục bằng băng keo.
Có chứa các viên nén màu hồng mang ký hiệu WI nghi là ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Lò Thị Hương sinh năm 1975.
Trú tại xã Nong Luống, huyện Điện Biên, khai nhận thường xuyên sang Lào mua bán.
Có quen và mua số ma túy trên của một đối tượng người Lào ở huyện Mường Mày.
Tỉnh Phong Sa Lì Lào mang về Việt Nam bán kiếm lời.
Hiện Bộ đội Biên phòng Điện Biên đã bàn giao đối tượng, tăng vật cho cơ quan chức năng.
Tiếp tục mở rộng điều tra.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Nhóm 8 đối tượng tham gia đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên mạng internet.
Với số tiền lên đến trên 40 tỷ đồng.
Nhóm này gồm Đặng Hoài Phương, Đỗ Tuấn Anh, Nguyễn Duy Hải, Nguyễn Chí Thiện.
Hồ Chí Cường, Nguyễn Kim Điền, Đào Minh Phú, Trần Anh Dũng.
Cùng ở thị xã Buôn Hồ, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó vào chiều ngày 22 tháng 10, Công an tỉnh Đắk Lắk đã triệu tập 8 đối tượng trên.
Để làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Qua mạng internet. Bước đầu các đối tượng khai nhận Phương và Tuấn Anh được một đối tượng.
Từ thành phố Hồ Chí Minh đến đặt vấn đề giao cho mỗi người một tài khoản để tổ chức cá độ bóng đá.
Trên mạng internet. Sau khi nhận lời tham gia, hai đối tượng này đã chia nhỏ tài khoản của mình.
Thành nhiều tài khoản khác nhau rồi rủ 6 đối tượng còn lại cùng tham gia tổ chức cá độ bóng đá.
Cho các con bạc. Chỉ trong một tuần trước khi bị bắt, số tiền nhóm này nhận giao dịch cá độ bóng đá.
Với các con bạc là trên 3 tỷ đồng. Từ còn đầu tháng 7 năm 2018 đến nay.
Số tiền này lên đến là trên 40 tỷ đồng.
Thời gian gần đây, trước những sự kiện chính trị xã hội nổi bật trong nước và quốc tế.
Một số tổ chức cá nhân đã lợi dụng hoạt động của các cơ sở in ấn để phát tán, tuyên truyền.
Các tài liệu có nội dung xấu, gây mất an ninh trật tự, tạo dư luận xấu trong quần chúng nhân dân.
Trước tình hình đó, Công an thành phố Hà Nội đã triển khai nhiều biện pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác.
Quản lý đối với các cơ sở in ấn, photocopy trên địa bàn thành phố.
Ghi nhận tại một số địa bàn trọng điểm.
Tại quận Thanh Xuân, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính đã tổ chức cho 100% cơ sở in ấn photocopy.
Trên địa bàn ký cam kết, yêu cầu chấp hành các quy định của pháp luật trong quá trình hoạt động.
Chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ photocopy này sau khi được lực lượng công an tuyên truyền.
Về những thủ đoạn của các đối tượng phạm tội, đã tự nguyện ký cam kết.
Theo đó, các chủ cơ sở sẽ kịp thời thông báo, tố giác khi phát hiện tổ chức hay cá nhân.
Lợi dụng hoạt động in.
Copy để phát tán, tuyên truyền các tài liệu có nội dung xấu. Cái đặc thù của cái nghề nghiệp là nó rất là nhạy cảm. Nếu như cái việc làm của mình mà nếu không tuân thủ pháp luật thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái công việc kinh doanh của chúng tôi. Thế chính vì thế nên là lúc nào cũng tuyên truyền cho anh em là mình làm việc đúng pháp luật. Và nếu như có những cái hiện tượng mà chẳng hạn như là đến lợi dụng photo hoặc phát tán các cái tài liệu thì kiên quyết là không làm. Công an các phường đã tuyên truyền.
Về những cái quy định mà các cơ sở phải thực hiện và một số cái phương thức thủ đoạn mà các đối tượng lợi dụng.
Để in ấn tán phát tài liệu gây rối mất an ninh trật tự và cũng đồng thời cũng phổ biến.
Một số những cái biện pháp phòng ngừa để làm sao các chủ cơ sở nâng cao cái tính tinh thần cảnh giác.
Nhằm phát hiện kịp thời và báo ngay cho các cơ quan công an.
Ghi nhận tại địa bàn quận Cầu Giấy, nơi có số lượng lớn các cơ sở in ấn, photocopy.
Các cơ sở này có hình thức và thời gian hoạt động khá phức tạp.
Do đó, công tác tổng điều tra cơ bản, quản lý đối với các cơ sở kinh doanh này.
Luôn được lực lượng công an quận Cầu Giấy đặc biệt chú trọng.
Tại một số địa bàn trọng điểm trên cả nước trong thời gian qua đã xảy ra tình trạng.
Các đối tượng thuê các cơ sở dịch vụ đánh máy, photocopy tài liệu có nội dung độc hại.
Với số lượng lên đến hàng ngàn tờ.
Vì hám lợi nên các chủ cơ sở dù biết vi phạm pháp luật nhưng vẫn cố tình làm ngơ.
Đây chính là bài học để Công an Hà Nội chủ động có biện pháp đấu tranh ngăn chặn.
Theo chỉ đạo của đồng chí trưởng quận là tổ chức ký cam kết phòng ngừa.
Tập trung vào cái cơ sở 74 cơ sở trên các xung quanh các trường đại học cao đẳng trên địa bàn quận.
Thì chúng tôi cũng đã có tuyên truyền, hướng dẫn các cơ sở mà thực hiện nghiêm các quy định.
Của pháp luật của nhà nước.
Trong quá trình chúng tôi mà có phát hiện ra có kẻ xấu mà lợi dụng mà in ấn các cái tài liệu.
Chống phá nhà nước.
Hay là tuyên truyền thì chúng tôi sẽ tuyệt đối là không in.
Và thứ hai nữa là sẽ báo lại cơ quan phường.
Và các cảnh sát khu vực ở phường sở tại.
Theo thống kê, trên địa bàn toàn thành phố hiện có tổng số 2.727 cơ sở kinh doanh in, photocopy.
Trong đó, lực lượng cảnh sát quản lý hành chính đã tổ chức kiểm tra được 2.305 cơ sở.
Lập biên bản và xử phạt 26 cơ sở kinh doanh có sai phạm.
Trong thời gian tới, lực lượng công an sẽ tiếp tục kiểm tra, rà soát những cơ sở còn lại.
Đảm bảo thực hiện nghiêm các quy định của nhà nước đối với loại hình kinh doanh này.
Phần tiếp theo của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Cơ quan thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thái Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Thương, sinh năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại xã Nguyên Xá, huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng dài 1 cm sau.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Là đối tượng Dương Văn Hậu, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Cầu Nhân, xã Đông Hòa.
Thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình, có sẹo tròn 0,4 cm, cách 3 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Lò Thị Ban, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại bản Phủ, xã Quài Cang, huyện Tuần Giáo.
Tỉnh Điện Biên, bị công an thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai mươi ba hai mươi hai bốn trăm bảy mươi một
69 23 22471 hoặc 069 23 21667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.